Ca mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh 303.475, Bình Dương 160.669, Đồng Nai 35.584, Long An 28.486, Tiền Giang 12.366. Tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19. 1. Số bệnh nhân khỏi bệnh. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 13 tháng 9 là 11.200 ca, nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 300.
Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6 35 ca.
Số bệnh nhân tử vong. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 279 ca.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay là 15.660 ca, chiếm tỷ lệ 2,5%.
Tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Ban chỉ đạo đã chủ trì họp trực tuyến với các tỉnh đang là vùng đỏ.
Thủ tướng yêu cầu các địa phương phải đưa ra mục tiêu cụ thể khi thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống dịch gồm.
Giãn cách bao lâu, ở những địa phương nào và đạt được mục tiêu gì, đặc biệt là giải pháp để thực hiện mục tiêu đó.
Tin 2, Thủ tướng phải đưa ra mục tiêu cụ thể khi thực hiện giãn cách xã hội.
Dự cuộc họp tại đầu cầu Chính phủ còn có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Các bộ trưởng, trưởng ngành liên quan và các chuyên gia y tế.
Tổ công tác đặc biệt của chính phủ thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín dự họp tại đầu cầu tp hcm.
Dự họp tại đầu cầu các địa phương có bí thư cấp ủy, chủ tịch Ủy ban nhân dân các cấp và các ngành, đơn vị liên quan.
Phát biểu khai mạc cuộc họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết.
Thời gian qua, chúng ta lấy xã, phường, thị trấn là pháo đài, người dân là chiến sĩ, người dân là trung tâm phục vụ, là chủ thể trong phòng chống dịch.
Trong đó, người dân tại các vùng dịch được tiếp cận với y tế sớm nhất, gần nhất, ngay tại cơ sở nên giảm tải cho tuyến trên.
Số ca mắc, số tử vong do covid mười chín tại nhiều địa phương đang có chiều hướng giảm.
Tuy nhiên, tại tỉnh Tiền Giang và Kiên Giang, mặc dù đã có nhiều cố gắng, song diễn biến vẫn phức tạp.
Thậm chí có địa phương đang là vùng xanh trở thành vùng đỏ.
Do đó, Thủ tướng Chính phủ, trưởng ban chỉ đạo tổ chức cuộc họp này nhằm nắm bắt thêm tình hình.
Ra soát công tác lãnh đạo, chỉ đạo, quá trình tổ chức thực hiện phòng chống dịch, phân tích nguyên nhân, nhất là chủ quan.
Để từ đó điều chỉnh các giải pháp, kêu gọi vận động nhân dân tiếp tục nghiêm túc chấp hành các quy định phòng chống dịch.
Tại cuộc họp, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu lãnh đạo các địa phương báo cáo, phân tích rõ, chi tiết các biện pháp cụ thể phòng chống dịch tại cơ sở.
Thủ tướng cũng bày tỏ chưa hài lòng vì trong quá trình thực hiện, có lãnh đạo ở cơ sở vẫn chưa nắm chắc tình hình.
Không đưa ra được các giải pháp cụ thể, không rõ nguyên nhân để dịch bệnh kéo dài, đặc biệt là không đưa ra được mục tiêu sau quá trình thực hiện giãn cách xã hội.
Trong đó có địa phương nhận thức chưa đầy đủ để thực hiện xã, phường, thị trấn là pháo đài, người dân là chiến sĩ trong phòng chống dịch.
Chưa triển khai các trạm y tế lưu động tại cơ sở, thực hiện giãn cách xã hội chưa nghiêm, chặt ngoài lỏng trong.
Tốc độ xét nghiệm tại một số nơi chậm hơn tốc độ dịch lây lan và không đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch.
Tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, lãnh đạo các bộ, ngành và các chuyên gia y tế đã có các ý kiến nhận định tình hình và góp ý.
Hướng dẫn biện pháp phòng chống dịch tại các địa phương, đồng thời đề nghị tăng cường hỗ trợ lực lượng, nâng cao năng lực y tế.
Nhất là trong xét nghiệm, cách ly, điều trị bệnh nhân covid mười chín và phân bổ thêm vaccine để tiêm cho các đối tượng có nguy cơ cao.
Kết luận cuộc họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhận định, mặc dù các tỉnh Kiên Giang, Tiền Giang đã có nhiều cố gắng.
Song diễn biến tình hình chưa được như mong muốn, dự báo tình hình có thể phức tạp hơn.
Nguyên nhân của tình hình trên một phần do công tác lãnh đạo, chỉ đạo và một phần trong khâu tổ chức thực hiện.
Thủ tướng chỉ rõ, qua trao đổi với lãnh đạo các địa phương cho thấy vẫn còn khoảng trống trong phòng chống dịch covid mười chín.
Cụ thể, có lãnh đạo xã phường không nắm chắc các biện pháp, chưa nắm được tình hình và dự báo tình hình chưa sát với diễn biến dịch bệnh.
Tổ chức thực hiện có nơi có lúc vẫn còn lúng túng, công tác quản lý cách ly, quản lý điều trị chưa chặt chẽ.
Để khắc phục tình trạng trên, sớm kiểm soát được dịch bệnh, Thủ tướng Phạm Minh Chính chỉ đạo các địa phương cần bám sát các chỉ đạo.
Nhất là chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ như các chỉ thị 1099 và chỉ thị 1102, các hướng dẫn của Bộ Y tế về phòng chống dịch.
Đặc biệt là chủ trương chuyển hướng lấy xã, phường, thị trấn là pháo đài, người dân là chiến sĩ, người dân là trung tâm phục vụ, là chủ thể trong phòng chống dịch.
Theo đó, công tác chỉ đạo, lãnh đạo phải nắm chắc các chủ trương, chính sách, phương pháp về phòng chống dịch.
Sau đó phổ biến, tuyên truyền, hướng dẫn đến người dân để người dân tham gia phòng chống dịch.
Tăng cường kiểm tra giám sát, tương tác qua lại giữa các cấp các ngành.
Thống nhất các mẫu báo cáo, biểu mẫu, quy trình theo hướng ngắn gọn, dễ nghe, dễ hiểu, dễ làm, dễ đánh giá, dễ giám sát, sát với tình hình.
Thống nhất tích hợp các nền tảng, ứng dụng công nghệ để người dân chỉ sử dụng một ứng dụng trong phòng chống dịch.
Thủ tướng yêu cầu các địa phương phải đưa ra mục tiêu cụ thể khi thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống dịch gồm.
Giãn cách bao lâu, ở những địa phương nào và đạt được mục tiêu gì, đặc biệt là giải pháp để thực hiện mục tiêu đó.
Cố gắng càng sớm càng tốt, nhưng chậm nhất là đến 30 tháng 9 phải kiểm soát được dịch bệnh.
Quá trình thực hiện tiếp tục chuyển hướng từ tập trung sang vừa tập trung vừa phân tán.
Chỉ đạo chỉ huy tập trung, nhưng thực hiện phải phân cấp, phân quyền, nhất là phân quyền cho cơ sở.
Tổ chức xét nghiệm thần tốc để phát hiện và cách ly nguồn lây sớm, tốc độ xét nghiệm phải nhanh hơn tốc độ lây lan của dịch bệnh.
Các địa phương thực hiện giãn cách xã hội phải thiết lập các trạm y tế lưu động để người dân có thể tiếp cận y tế nhanh nhất, sớm nhất.
Các địa phương tăng cường lực lượng y tế cho cơ sở, đáp ứng ngay tại xã, phường.
Tập trung điều trị cho các ca bệnh nặng, các ca có bệnh nền, phụ nữ có thai, siết chặt kiểm soát nguồn lây từ bên ngoài.
Tiếp tục đảm bảo an sinh, an dân, trật tự an toàn xã hội.
Người đứng đầu chính phủ lưu ý các ngành địa phương tăng cường tuyên truyền, hướng dẫn để người dân có kiến thức thực hiện các giải pháp phòng chống dịch.
Với phương châm làm cho dân biết, dân hiểu, dân tin, dân theo và dân làm.
Nhờ đó, người dân tự ý thức được và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh như ai ở đâu ở yên đó, thực hiện 5K.
Hướng dẫn để người dân tự xét nghiệm, tự điều trị khi bị nhiễm dịch, kết hợp giữa đông tây y trong điều trị bệnh.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu các địa phương ra soát nhu cầu về lực lượng, trang thiết bị y tế.
Nhu cầu thiết yếu phục vụ người dân trong khu vực giãn cách xã hội để đề xuất với ban chỉ đạo.
Các bộ ban ngành xem xét đáp ứng theo chức năng, nhiệm vụ được giao.
Đối với vấn đề vaccine, Thủ tướng cho biết chính phủ đang rất tích cực bằng mọi kênh, mọi biện pháp nhằm có sớm nhất.
Nhiều nhất vaccine có thể để tiêm miễn phí cho người dân.
Trong đó cùng với nỗ lực mua, nhập khẩu, cần tích cực nghiên cứu chuyển giao công nghệ, sản xuất vaccine trong nước.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế tiếp tục phân bổ vaccine theo thứ tự ưu tiên phù hợp với tình hình, tổ chức tiêm an toàn.
Hiệu quả, chuẩn bị vaccine cho những năm tới và vaccine cho trẻ em.
Thủ tướng đặc biệt lưu ý.
Cùng với phòng chống dịch hiệu quả, phải tăng cường công tác kiểm tra giám sát, chống tham nhũng, tiêu cực, lợi ích nhóm.
Nhất là trong mua sắm trang thiết bị, sinh phẩm y tế, thuốc chữa bệnh, vật tư trong phòng chống dịch covid mười chín.
Thủ tướng Chính phủ mong muốn lãnh đạo các xã, phường, thị trấn, các huyện, thị, thành phố của hai tỉnh Tiền Giang và Kiên Giang.
Sau khi dự hội nghị này đã tiếp thu thêm chủ trương, kiến thức, phương pháp, tổ chức kiểm điểm, đánh giá lại công tác phòng chống dịch.
Để tổ chức phòng chống dịch hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới.
Nhiều người dân phường Hòa Minh, Đà Nẵng thắc mắc khi thành phố có quyết định hỗ trợ 500.000 đồng nhưng họ chỉ nhận được 330.000 đồng.
Liên quan đến việc hỗ trợ người dân chống dịch COVID-19, nhiều ngày qua, chính quyền Đà Nẵng đã triển khai giải ngân số tiền 113 tỷ 176 triệu 750 nghìn đồng.
Theo quyết định 2903 QD UBND mà Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng ban hành ngày 3 tháng 9.
Quyết định 2903 quy định mỗi hộ dân trên địa bàn thành phố được hỗ trợ bằng tiền mặt với mức 500.000 đồng trên một hộ.
Trừ những hộ đã được hỗ trợ theo công văn 5433 UBNZKT.
Theo đó, các quận huyện nhận tiền và chuyển về tổ dân phố để phát cho từng hộ gia đình.
Tuy nhiên, nhiều người dân tại khu dân cư Hòa Phú 5, từ tổ dân phố 35 đến 37, phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu.
Phản ánh họ chỉ nhận được 330.000 đồng từ tổ trưởng tổ dân phố.
Tổ trưởng tổ tôi mang tiền đến tận nhà để trao cho chúng tôi. Chúng tôi ký nhận 500.000 đồng, nhưng thực tế chỉ nhận được 330.000 đồng.
Khi thắc mắc thì bác tổ trưởng cho biết, sở dĩ trừ đi 170.000 đồng là do đợt trước đã nhận quà hỗ trợ. Bà TTL, chú tổ 35 cho biết.
Các hộ dân khác thuộc tổ 35 cũng có cùng thắc mắc.
Người dân cho biết, trong quá trình giãn cách đã được nhận rau củ quả cùng một xuất quà gồm gạo, trứng, cá hộp, cá khô.
Trao đổi với phóng viên, ông Trần Sinh, tổ trưởng dân phố 35 cho biết, việc các hộ dân đợt này nhận hỗ trợ 500.000 đồng nhưng thực nhận chỉ 330.000 đồng là có thật.
Ông Sinh giải thích, tổ có 102 hộ dân nên khi được nhận hỗ trợ theo công văn 54333, chỉ trả vào cuối tháng 8 với 29 suất đã chia đều tất cả cho các hộ.
Mọi người đều có hoàn cảnh khó khăn như nhau và mong muốn mọi người đều nhận được quà nên tri bộ khu dân cư.
Cùng các tổ dân phố đã thống nhất, lấy ý kiến của nhiều hộ dân và phân chia các suất quà trên ra đồng đều cho tất cả các hộ, ông Sinh cho biết.
Theo ông Sinh, xuất quà theo công văn 5433 có giá trị 500.000 đồng nhưng bao gồm lương thực, thực phẩm.
Do vậy khi chia đều thì mỗi hộ nhận được 10 kg gạo, một ít cá khô, trứng, cá hộp.
Lúc đó, chúng tôi muốn chia ra để bà con ai cũng nhận được quà trên tinh thần sẻ chia, đùm bọc trong lúc khó khăn chung.
Vì không nắm được chủ trương sẽ có đợt hỗ trợ tiếp theo, ông Sinh nói.
Theo ông Sinh, do đã chia đều ở đợt hỗ trợ trước nên đến đợt hỗ trợ theo quyết định 2903, tổ cũng quyết định chia đều.
Lần trước đã chia đều thì lần này chúng tôi phải lấy số tiền hỗ trợ chia cho 102 suất để đảm bảo hai lần hỗ trợ là đều nhau.
Tổ dân phố không bớt xén bất cứ đồng nào của bà con, ông Sinh khẳng định.
Ông Dương Đức Sở, bí thư tri bộ khu dân cư Hòa Phú 5 cho biết, chủ trương chia đều đã được sự đồng tình thống nhất của tri.
Bà con trong khu vực phần lớn có hoàn cảnh giống nhau.
Với những hộ khó khăn hơn thì tổ dân phố, tri bộ khu dân cư cũng kêu gọi các mạnh thường quân để ủng hộ nhiều hơn.
Nên khi có chính sách của thành phố, chúng tôi mong bà con được hưởng đồng đều.
Để làm việc này, các tổ trưởng cũng vất vả hơn, nhưng họ cố gắng hết mình vì bà con, ông Sở chia sẻ.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu cho hay, Hà Nội có thể nghiên cứu nới lỏng giãn cách sau ngày 21 tháng 9.
Nhưng vùng nào đã phong tỏa thì vẫn phải phong tỏa.
Nói về việc có nên nới lỏng giãn cách xã hội ở Hà Nội sau ngày 21 tháng 9 hay không?
Phó Giám đốc CDC Hà Nội Khổng Minh Tuấn cho biết.
Hiện thành phố đang tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm diện rộng, sau khi có kết quả mới có đánh giá chính xác.
Căn cứ để đề xuất nới lỏng hay không.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam đánh giá.
Hiện nay các ca bệnh trong cộng đồng tại Hà Nội vẫn còn.
Nhưng đã giảm.
Theo ông, để số ca bệnh về con số trong thời điểm hiện nay là rất khó.
Vì dịch bệnh đã vào trong chuỗi cung ứng như chợ, bán hàng online.
Ông nhận định nguy cơ dịch bệnh tại Hà Nội vẫn rất cao và diễn biến khó lường.
Vì đây là nơi giao lưu đi lại nhiều, không kiểm soát được hết người đi từ vùng dịch về.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu nêu ý kiến, Hà Nội có thể nghiên cứu nới lỏng sau ngày 21 tháng 9.
Nhưng vùng nào đang phong tỏa thì vẫn phải phong tỏa.
Một số hoạt động có nguy cơ cao như vũ trường.
Ba karaoke, các hoạt động tập trung đông người thì vẫn chưa cho phép hoạt động.
Tại cuộc họp Sở Chỉ huy phòng chống dịch tp Hà Nội chiều qua.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Nguyễn Mạnh Quyền yêu cầu các địa phương phải tính toán.
Nghiên cứu sớm có định hướng cho giai đoạn chống dịch sau ngày 21 tháng 9.
Đối với vùng 2, 3, ông đề nghị chính quyền địa phương phải tạo điều kiện để người dân phát triển sản xuất.
Xây dựng trong điều kiện kiểm soát tình hình dịch bệnh chặt chẽ.
Ngoài ra các quận huyện, các ngành phải chủ động xây dựng phương án để phục hồi kinh tế, dịch vụ.
Để đến khi thành phố có quyết định nới lỏng giãn cách xã hội thì bắt tay ngay vào triển khai.
Vừa đảm bảo phát triển kinh tế xã hội, vừa đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh.
Trao đổi với báo chí trước đó, Phó Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Phong cũng cho biết.
Quan điểm của thành phố cũng như thực tiễn đặt ra là không thể và không nên giãn cách mãi.
Chính vì vậy, thành phố mới phải quyết liệt thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội.
Tranh thủ từng ngày để kiểm soát dịch theo từng khu vực.
Việc nới lỏng giãn cách hay không, nới lỏng tới đâu?
Thành phố sẽ căn cứ vào tình hình dịch tễ và nguy cơ của từng vùng.
Mục tiêu quan trọng nhất vẫn là bảo vệ sức khỏe và an toàn tính mạng của người dân, ông Phong khẳng định.
Trong 4 ngày liên tục, từ mùng 9 đến 12 tháng 9, mỗi ngày đều có hơn 1 triệu mũi tiêm vaccine COVID-19 được tiêm.
Nâng tổng số mũi tiêm đến nay tại Việt Nam là hơn 29,3 triệu mũi.
4 ngày liên tục từ ngày chín đến ngày 12 tháng 9, mỗi ngày Việt Nam đều đạt con số 1 triệu mũi tiêm.
Cụ thể số liệu tiêm ngày 9 tháng 9 là gần 1,1 triệu mũi, ngày 10 tháng 9 là hơn 1,15 triệu mũi.
Ngày 11 tháng 9 là hơn 1 triệu mũi và 12 tháng 9 cũng hơn 1 triệu mũi tiêm.
Mười địa phương có tỷ lệ tiêm cao nhất, số mũi tiêm trên số vaccine phân bổ theo quy định là Đồng Tháp.
Bình Phước.
Sóc Trăng, Vĩnh Long, Cà Mau, Bến Tre, Bạc Liêu, Lâm Đồng, Bắc Ninh và Cao Bằng.
Về tiến độ tiêm vaccine, theo thống kê từ cổng thông tin tiêm chủng covid mười chín.
Tp hcm đã thực hiện tất cả hơn 7,8 triệu mũi tiêm.
Tỷ lệ người dân từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine đạt một.
113,39%. Thành phố cũng đã nhận được hơn 8,7 triệu liều vaccine COVID-19 do Bộ Y tế phân bổ, chiếm 27.

Tại Hà Nội, theo số liệu của CDC, tính đến 12 giờ ngày 13 tháng 9, toàn thành phố tiêm được 129.912 mũi tiêm vaccine phòng COVID-19.
tổng số mũi tiêm đã thực hiện được là hơn bốn sáu triệu mũi bốn hai trăm hai mươi một chín trăm bảy mươi tám mũi một ba trăm tám mươi tám ba trăm sáu mươi mũi hai
Nhiều F chưa được cơ quan y tế quản lý và cấp giấy chứng nhận khỏi bệnh đang khá loay hoay tìm cách chứng minh mình là F đã khỏi bệnh.
Sở Y tế tp hcm khuyến cáo, trong lúc tìm giải pháp hợp tình hợp lý, đúng luật, người dân cần phải bình tĩnh.
Vấn đề này càng trở nên nóng bỏng khi tp hcm đang xây dựng lộ trình tiến tới việc cấp thẻ xanh covid mười chín cho người được tiêm đầy đủ vaccine.
Đủ thời gian tạo kháng thể và người từng mắc covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Thực tế cho thấy có một số nhóm F ngoài vòng quản lý do tự xét nghiệm và cách ly y tế ở nhà, không báo địa phương để được cập nhật.
Theo dõi sức khỏe cũng như xác nhận kết thúc cách ly.
Cách ly y tế ở nhà có thông báo địa phương, tuy nhiên vì lý do nào đó địa phương bỏ quên không cập nhật và giám sát kịp thời.
Được đưa đi cách ly điều trị tại cơ sở tập trung hoặc bệnh viện giã chiến.
Được điều trị khỏi bệnh và cho xuất viện nhưng không có tên trong danh sách F trên ứng dụng sức khỏe của Bộ Y tế.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm, khẳng định đây là vấn đề rất phức tạp.
Và ngành y tế đang nỗ lực tìm các giải pháp hợp tình hợp lý, đúng luật, sớm xác nhận cho các trường hợp f chưa kịp ghi nhận.
Ở thời điểm dịch bệnh bùng phát mạnh, hệ thống y tế quá tải.
Sự phức tạp này, theo bác sĩ Châu, bên cạnh việc cần phải nhanh chóng hỗ trợ các trường hợp F0 thật sự, không loại trừ có người giả F0 trà trộn.
Vì vậy, nếu không kiểm soát chặt, cấp giấy xác nhận không có cơ sở chứng minh sẽ gây ra nhiều hệ lụy nguy hiểm cho cộng đồng.
Hiện nay, Ủy ban Nhân dân thành phố giao cho Ban chỉ đạo phòng chống dịch phường, xã là nơi cấp giấy xác nhận F hết thời gian cách ly.
Nếu người nào cũng khai từng là F và địa phương nào cũng cấp giấy xác nhận sẽ rất nguy hiểm.
Đặc biệt khi giấy xác nhận này có liên quan đến việc cấp thẻ xanh, do đó cần phải có giải pháp vừa hợp tình, vừa hợp lý, vừa đúng luật, bác sĩ Châu nhấn mạnh.
Ông Châu cũng nhìn nhận trong bối cảnh dịch bệnh bùng phát mạnh, có tình huống người dân mắc COVID-19 kêu gọi y tế địa phương nhưng không được đáp ứng, đành tự xử.
Nhưng ngược lại, cũng có những các trường hợp mắc covid mười chín dấu bệnh, tự cách ly, không báo cho địa phương.
Và một trong số các phương án mà ngành y tế thành phố có tính đến, theo ông là kết nối với các đơn vị y tế tự nguyện, tổ y tế lưu động, tổ COVID-19 cộng đồng, y tế tư nhân, từng hỗ trợ chăm sóc các F0 này.
Có thể các trường hợp nêu trên sẽ có y tế xác nhận.
Người dân đang nhìn ở khía cạnh có được thẻ xanh để được đi ra đường mà quên mất thẻ xanh nhằm mục đích bảo vệ cho người đã mắc COVID-19 và khỏi bệnh thực sự.
Việc cấp thẻ xanh sai đối tượng, f giả sẽ trực tiếp gây nguy hiểm cho chính người đó và cho cộng đồng.
Trong bối cảnh điều kiện sinh hoạt còn tồn tại sự lây nhiễm COVID-19, bác sĩ Châu khuyến cáo.
Nói thêm về hiện tượng nhiều F nóng lòng tự xét nghiệm, định lượng kháng thể để chứng minh mình từng có bệnh.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu khuyến cáo người dân không nên đổ xô xét nghiệm kẻo bị người khác lợi dụng, tốn kém tiền bạc.
Ngoài ra, theo ông Châu, việc này chưa có nước nào trên thế giới áp dụng và ở Việt Nam đến thời điểm này Bộ Y tế cũng chưa có hướng dẫn.
Trong lúc ngành y tế đang nghiên cứu phương pháp phù hợp, tôi khuyên người dân không nên tự ý đi xét nghiệm định lượng kháng thể.
Tất cả vì sự an toàn chung của cộng đồng. Do đó tôi mong được sự chia sẻ của mọi người để sớm có giải pháp phù hợp.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu nói.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, việc cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng là vô cùng cần thiết.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Bình Dương giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 với vùng đỏ đến 15 tháng 9.
hơn một người
Người mắc covid mười chín.
Một sản phụ tử.